Nhằm gắn kết thơ ca với quần chúng, đồng thời tăng cường tình hữu nghị giữa Việt Nam và các nước thuộc cộng đồng Pháp ngữ.
Viện Quốc tế Pháp ngữ phối hợp với Đại sứ quán Pháp tại Việt Nam tổ chức Slam thơ Việt Nam lần thứ hai.
Đêm chung kết của cuộc thi với sự tham dự của 12 thí sinh vừa diễn ra tại Trung tâm Văn hóa Pháp đã thu hút sự quan tâm của đông đảo khán giả yêu thơ.
Được nhà thơ người Mỹ Mark Kenly Smith sáng lập và tổ chức lần đầu tiên tại Chicago, Mỹ vào năm 19.
Slam thơ có mục đích mang thơ tới gần khán giả hơn.
Lấy cảm hứng từ các cuộc thi đấu thể thao, Slam thơ khuyến khích thơ trình diễn, cho phép nhà thơ tự do thể hiện tác phẩm của mình.
Trong các slam thơ, giám khảo là những người được chọn ngẫu nhiên trong số các khán giả có mặt tại hội trường.
Slam thơ Việt Nam lần thứ hai nó có những cái mới như thế này.
Thứ nhất là cái mới đối với những người tham dự, người tác giả ấy.
Mới thứ hai là đối với công chúng.
Và thứ ba là mới đối với những người tổ chức.
Đối với các tác giả.
Thì sau cái đợt giải lần trước, khi mà chị Y Ban và nữ sinh viên Minh Ngân được giải.
Thì các tác giả mới bắt đầu nghiên cứu và mới cảm thấy thích thú và có cảm hứng đối với cái hình thức hoạt động, cái hoạt động văn hóa rất là thú vị này.
Vượt qua hàng trăm thí sinh, 12 thí sinh xuất sắc nhất bước vào đêm chung kết đã thể hiện sự tự tin và tình yêu đối với thơ ca qua các tác phẩm do chính họ sáng tác.
Nhiều hình thức đã được lựa chọn để thể hiện như ngâm thơ, hát thơ.
Điều này đã khiến các khán giả đến với hội trường Trung tâm Văn hóa Pháp cảm thấy hết sức hào hứng.
Kết quả chung cuộc, thí sinh Phạm Thị Phương Thảo đã đoạt giải nhất và đại diện cho Việt Nam tham dự Slam thơ quốc tế sẽ diễn ra tại Paris, Pháp vào tháng.

Qua các lần được tổ chức, Slam thơ không chỉ là một cuộc thi mà đã trở thành một hoạt động văn hóa mang nhiều ý nghĩa và có sức lan tỏa toàn cầu.